Hầu hết khu vực trên thế giới sẽ phải đối mặt với tình trạng thiếu dầu diesel trong mùa đông này.
Đây là cảnh báo mà giới chuyên gia vừa đưa ra trên trang tin Bloomberg.
Theo Bloomberg, trong vòng vài tháng tới, hầu hết các thị trường trên thế giới.
Sẽ đối mặt với nguy cơ thiếu hụt dầu diesel do nguồn cung khan hiếm.
Dự trữ dầu diesel tại Mỹ hiện đã giảm xuống mức thấp nhất kể từ năm 1900.
Khi chính phủ bắt đầu báo cáo dữ liệu về nhiên liệu này.
Ngoài Mỹ thì Tây Bắc Âu cũng đang phải đối mặt với nguồn cung dầu diesel ở mức thấp.
Dự kiến tồn kho ở châu Âu sẽ giảm hơn nữa.
Sau khi các lệnh trừng phạt đối với dầu thô và sản phẩm dầu thô của Nga có hiệu lực trong những tháng tới.
Trong khi đó, các thị trường xuất khẩu toàn cầu đang bị thắt chặt.
Khiến một số thị trường mới nổi gặp nhiều khó khăn để mua nhiên liệu công nghiệp.